Trong hai ngày 24 và 25 tháng 11 tại tỉnh Hòa Bình, Bộ Công an và Ủy ban Dân tộc phối hợp với Ban Dân tộc tỉnh Hòa Bình.
Tổ chức hội nghị tập huấn tuyên truyền phòng chống ma túy, tái trồng cây có chứa chất ma túy năm 2015.
Cho 200 đại biểu ở các sở ngành, cán bộ làm công tác dân tộc và tuyên truyền của tỉnh Hòa Bình.
Đặc biệt có 50 người là các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng khu dân cư trên địa bàn thành phố Hòa Bình.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được giới thiệu một số chuyên đề như tội phạm tệ nạn ma túy, thực trạng và giải pháp.
Tình hình tội phạm và công tác đấu tranh với tội phạm ma túy trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Hòa Bình nói riêng.
Ma túy, hiểm họa của nhân loại, hủy hoại sức khỏe, phá hoại hạnh phúc gia đình.
Làm gia tăng tội phạm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn xã hội và là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình trạng lây nhiễm hivs.
Kết quả đạt được trong những năm vừa qua và phương hướng tuyên truyền trong thời gian tới về công tác phòng chống ma túy ở vùng dân tộc và miền núi.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã thảo luận, trao đổi rút kinh nghiệm, đặc biệt là trao đổi của các già làng, trưởng bản.
Người có uy tín về cách nhận biết các loại ma túy, công tác tuyên truyền trong cộng đồng về phòng chống ma túy ở địa bàn khu dân cư.
Thông qua đó giúp các đại biểu nắm chắc tình hình tội phạm ma túy trong nước và trên thế giới.
Giúp chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các quy định của địa phương về phòng chống ma túy, phòng chống HIV/AIDS.
Chương trình tập huấn nhằm trang bị cho các già làng, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Người làm công tác dân tộc nắm chắc định hướng, có phương pháp, biện pháp tuyên truyền đạt hiệu quả cao trên địa bàn, khu dân cư.
Qua đó giúp nhân dân nâng cao ý thức trước tác hại của ma túy, sự nguy hiểm của đại dịch hivs và cách thức phòng chống ma túy.
Phòng chống lây nhiễm HIV/AIDS, đoàn thể các cấp trong công tác phòng chống tệ nạn ma túy, đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi địa bàn cộng đồng dân cư.